Cùng với tỉnh Phú Thọ, tại nhiều địa phương trên cả nước cũng đã long trọng tổ chức đại lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương đã được Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trang trọng tại khu tưởng niệm các vua Hùng.
Công viên lịch sử văn hóa dân tộc, quận 9.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và hàng ngàn người dân thành phố.
Là người dân thì hôm nào bao giờ cũng có mặt ở đây để mà giáo dục cho con cháu là phải luôn nhớ đến công ơn của các vị tiền bối ngày xưa.
Đây là cái cơ hội mà để tụi em nhớ về các công lao của các vua Hùng đã xây dựng và giữ nước.
Và đặc biệt là công lao của các anh hùng cách mạng đã chiến đấu và hy sinh để giành độc lập cho dân tộc ta.
Ngày mà giỗ tổ vua Hùng, chúng tôi cảm thấy tự hào là con cháu của vua Hùng.
Chúng tôi quyết tâm.
Là về lại là học tập và làm thật tốt theo tấm gương và đạo đức của Bác Hồ để làm sao mà xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.
Sau lễ dâng hương của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo thành phố, lão thành cách mạng.
Từng dòng người nối thành hàng dài thắp nhang tại đền thờ Vua Hùng trong không khí trang nghiêm, trật tự.
Tại đây, ban tổ chức cũng thực hiện nghi thức cổ truyền của các ban quý tế cúng đình đền.
Ngoài phần lễ giỗ tổ cấp thành phố, tại đền thờ các vua Hùng trong khuôn viên Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh.
Khu du lịch Suối Tiên quận 9, công viên văn hóa Đầm Sen quận 11, công viên Tao Đàn quận 1 và các đền thờ vua Hùng trên địa bàn thành phố.
Cũng diễn ra các hoạt động giỗ tổ theo nghi thức cổ truyền như hội trại truyền thống, tự hào nòi giống tiền rồng lần thứ 9.
Hội sách, trò chơi dân gian, biểu diễn võ thuật, thư, họa Việt và các hoạt động nghệ thuật như múa rối nước, đờn ca tài tử, quan họ Bắc Ninh.
Mở đầu đại lễ tại chùa Đại Hùng, tỉnh Hà Tĩnh, một trong 1.417 điểm thờ cúng các vua Hùng trên khắp cả nước.
Đông đảo đại biểu, các vị tăng ni Phật tử và du khách thập phương đã được thưởng thức màn múa lân và chương trình văn nghệ đặc sắc chào mừng.
Thể hiện niềm tự hào là con lạc cháu hồng và tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc.
Đối với thủy tổ Kinh Dương Vương và các vua Hùng. Sau phần khai mạc, ban tổ chức đã tiến hành tế lễ và dâng hương.
Cùng với đồng bào cả nước, sáng nay tại đình Lương Khế, phường Thống Nhất, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Đã diễn ra lễ dâng hương tưởng nhớ tri ân công đức của các vị vua Hùng.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh Kon Tum, các sở ban ngành cùng đông đảo bà con nhân dân trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Về dự lễ đã dâng hương, hoa, lễ vật là các sản vật đặc trưng của địa phương.
Để tri ân công đức các vua Hùng.
Giỗ Tổ Hùng Vương ngày 10 tháng 3 hàng năm là ngày lễ để nhân dân tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các vị vua hùng.
Đã có công lao xây dựng, giữ gìn và bảo vệ non sông từ ngàn đời.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong việc giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Cũng trong sáng nay, tại khu di tích lịch sử văn hóa Đình Lạc Giao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã long trọng tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Tưởng nhớ về cội nguồn dân tộc, với lòng thành kính, tri ân công đức các vua Hùng, các đại biểu cùng đông đảo nhân dân đã thắp hương tưởng niệm.
Làm lễ bái vọng quốc tổ Hùng Vương và cầu cho quốc thái dân an.
Trước hương án tổ tiên, đồng bào các dân tộc trong tỉnh nguyện tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Không ngừng phấn đấu vươn lên, xây dựng Đắk Lắk ngày càng giàu đẹp.